Từ công tác nắm tình hình địa bàn và thông tin từ quần chúng nhân dân phản ánh trên mạng xã hội.
Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp cò mồi.
Treo kéo khách và xin tiền đò của du khách đi tham quan vãn cảnh chùa Hương.
Cụ thể, từ ngày mười đến ngày 17 tháng 2, Công an huyện Mỹ Đức đã phát hiện.
Và lập biên bản xử lý 22 trường hợp có hành vi treo kéo khách.
Phạt số tiền hơn 15 triệu đồng trường hợp người dân đi xe máy bám đuôi mời chào du khách đi đò chùa Hương.
Ở dọc các tuyến đường dẫn vào khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đã phát hiện một trường hợp là lái đò có hành vi xin tiền khách đi đò.
Ngoài ra, bắt quả tăng 4 trường hợp lái xuồng đò vi phạm sử dụng đò gắn bình ắc quy chở khách trái quy định.
Tạm giữ một xuồng, 5 bình ắc quy và yêu cầu 4 trường hợp trên ký cam kết không tiếp tục tái phạm.